Đợt rét đậm đầu tiên vào Hà Nội đã khiến cho nhiệt độ giảm xuống còn 17 độ và cùng với đó là mưa phùn, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Nhân dân.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn, từ đêm mùng 8 tháng 11, toàn miền Bắc trở rét, nhiệt độ thấp nhất tại các tỉnh đồng bằng Trung du phía Bắc ở mức 16 đến 19 độ.
Thủ đô Hà Nội được dự báo rét 17 mười tám độ vào ban đêm, ban ngày chỉ từ 19 đến 21 độ C.
Sáng nay tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, hình ảnh mọi người với chiếc áo phông đã không còn mà thay vào đó là hình ảnh hối hả của mọi người với áo phao, áo khoác kèm theo áo mưa vì thời tiết lạnh và mưa phùn.
Mọi người hầu như chưa quen thay đổi thời tiết nhanh chóng này.
Đầu tiên rét, tôi cảm thấy thời tiết thay đổi tương đối đột ngột, rét hơn bình thường rất nhiều. Mình chưa quen được với cả cái thời tiết như này. Nó kiểu đây là khoảng này nó cũng chưa phải là lạnh hẳn, nó là giao mùa thôi. Nhưng mà thật sự mình rất sợ cái tầm thời tiết như này. Thời tiết sang đông hơi lạnh một tí, nhưng mà đúng thời tiết hợp với cơ thể con người, chứ không cứ nóng rồi ôm hết. Thời tiết thay đổi nhanh như vậy do hệ thống gió trên cao hoạt động mạnh, kết hợp với không khí lạnh lần này rất mạnh, di chuyển nhanh nên nền nhiệt giảm xuống sâu.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn, trong ngày hôm nay với không khí lạnh, từ đêm mùng 8 tháng 11, miền Bắc vẫn có mưa phùn rải rác, sau đó mở rộng xuống Bắc Trung Bộ đến Quảng Bình.
Lượng mưa cả đợt ở phía Tây Bắc Bộ giao động từ 50 đến 150 mm, phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ 50 đến 100 mm.